Khi còn cách lá nương khoảng 300 mét, Hùng gặp vợ chồng anh Trần Văn Long, 32 tuổi và chị Phan Thị Hoa, 20 tuổi, đang làm nương và phun thuốc diệt cỏ.
Hai bên đã xảy ra xích mích liên quan đến tranh chấp nương rẫy. Sau đó Hùng đã dùng dao giết chết 4 người trong gia đình anh Long, gồm anh Trần Văn Long, vợ anh Long là chị Phan Thị Hoa, con Trần Văn Tuyền 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà.
Sau khi gây án, Hùng cùng với chị Nguyễn Thị Hán, 36 tuổi, trú tại Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Là người làm thuê cho gia đình Hùng bỏ trốn.
Đến sáng ngày 15 tháng 8, Hùng cùng chị Hán chạy trốn đến địa phận thuộc thôn 2, xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái thì bị bắt giữ.
Trong thời gian tới, vụ án sẽ sớm được đưa ra xét xử trước pháp luật.